Tại cơ quan công an, bước đầu Vì Văn Nội khai nhận đã mua số ma túy trên tại khu vực biên giới.
Khi đang tìm cách tiêu thụ thì bị phát hiện, bắt giữ.
Trong quá trình làm nhiệm vụ tại tỉnh lộ 296 thuộc huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh đã phát hiện một đối tượng.
Đang có hành vi tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép 250 gam ma túy dạng đá.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận là Tạ Kiên Cường, trú tại huyện Hiệp Hòa.
Số ma túy trên được mua tại Trung Quốc mang về huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang tiêu thụ.
Thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.